Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vào tối ngày hôm qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn.
Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn nhóm 20 thanh thiếu niên.
Có dấu hiệu tụ tập chuẩn bị hung khí để đánh nhau.
Bất ngờ kiểm tra một quán bia trên địa bàn, công an phường Hòa An đã phát hiện có 20 thanh thiếu niên tuổi đời từ 15 đến 18 tuổi.
Phần lớn trú ở phường Hòa An và các địa phương lân cận đang tụ tập với những biểu hiện khả nghi nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua tử test 2, 5 trên 20 đối tượng dương tính với chất ma túy. Số thanh thiếu niên này khai nhận quen biết nhau qua mạng xã hội.
Thường hay tụ tập chơi bời, trình diễn xe máy trên đường.
Tiếp tục đấu tranh, đối tượng Nguyễn Văn Hải khai nhận đã cất giấu 3 dao phóng lợn, một cây ba chĩa, một tuyếp sắt.
Tại mương Khe Cạn ở tổ 2 Hòa An nhằm mục đích khi có mâu thuẫn thì sẽ sử dụng đi đánh nhau.